Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, ngày hôm nay ngày 29 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt bị cáo Lê Văn Lem sinh năm 1980, trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, 7 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Nguyễn Thị Vân sinh năm 1979, là người vợ cũ đã ly hôn với bị cáo.
Theo cáo trạng, cùng lời khai tại tòa của bị cáo và nạn nhân, Lem và chị Vân trước đây là vợ chồng đã có hai con chung.
Nhưng với bản tính rượu chè, bài bạc và hay đánh đập vợ con nên chị Vân đã làm đơn ly hôn và được tòa chấp thuận.
Thế nhưng gần 2 năm sau khi ly hôn, Lem vẫn không buông tha cho người vợ cũ.
Mỗi lần thua bạc say xỉn, Lem thường xuyên tìm đến chị Vân để xin tiền.
Vào khoảng 11 h ngày 24 tháng 2 năm 2020, sau khi uống rượu, Lem đã dùng dao bấm xông đến đâm tiếp nhiều nhát vào người làm chị Vân bị thương nặng.
Được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên thoát chết nhưng mang thương tật 53.
Sau khi gây án, Lem ném dao xuống.
Sông rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 16 tháng 4 năm 2020, Lem đến công an đầu thú và bị bắt tạm giam cho đến ngày đưa ra xét xử.